Trong dịp lễ này thì các gia đình là dù giàu hay nghèo đều mua hoặc là tự làm bánh trung thu.
Mặc dù năm nay ảnh hưởng của dịch Covid-19, nhưng ngay sau khi Hà Nội cho phép các cửa hàng kinh doanh.
Tại 19 quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội được mở cửa trở lại.
Thì người dân lập tức đổ xô đi mua bánh trung thu.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một số điểm bán bánh trung thu truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, mặc dù thời tiết ngày hôm nay khá là nắng nóng.
Nhưng mà theo như quan sát của quý vị, ngay phía sau lưng tôi thì người dân vẫn đang đứng xếp hàng.
Dài trên con phố Thụy Khuê để có thể chờ mua những chiếc bánh trung thu hương vị truyền thống.
Lực lượng chức năng như công an, dân quân tự vệ đã phải làm việc rất vất vả.
Để có thể nhắc nhở người dân là chấp hành nghiêm các quy định trong công tác phòng chống dịch khi mua hàng.
Liên tục tiếng loa nhắc người dân giãn cách vang lên.
Nhân dân ở các địa bàn khác đến mua bánh số lượng là tương đối là đông.
Đứng ở tại vỉa hè lòng đường, đường phố Thụy Khuê thì rất là nhiều.
Gây nên tình trạng là ùn tắc giao thông rất vất vả để có thể giữ được khoảng cách 2 mét giữa người dân.
Do lượng người đổ về quá đông nên đôi lúc đã xảy ra tình trạng không đảm bảo an toàn về công tác phòng chống dịch.
Dù biết rõ nguy cơ lây nhiễm nhưng vì thói quen tiêu dùng.
Quan niệm về ý nghĩa của ngày Tết Trung thu nên rất nhiều người dân vẫn cố gắng xếp hàng để chờ mua bánh.
Cái này là cũng là do là vì là bố mẹ mình thích ấy, thì mình muốn mua cho ông bà những cái bánh truyền thống để cho ông bà ăn thôi.
Buổi sáng chị đến chị xếp hàng rồi nhưng mà hết bánh thì chị lại đi về.
Xong rồi buổi chiều đến chị đến thì xếp hàng khoảng 20 phút thì bây giờ bắt đầu đến lượt, gần đến lượt rồi.
Ăn bánh truyền thống nó ngon, nó quen rồi, dân tộc của mình mà, nên chị ăn nó quen bao nhiêu năm nay rồi.
Trước thực trạng người dân tập trung quá đông tại các cửa hàng không đảm bảo giãn cách.
Nên công an phường Thụy Khuê đã kiến nghị một số cơ sở kinh doanh.
Chuyển địa điểm vào khuôn viên trường tiểu học Chu Văn An để có khoảng trống rộng đủ cho người dân xếp hàng mua bánh.
Khi mà tôi đến đây thì cũng thấy mọi người xếp hàng thì cũng thấy hơi lo lo một chút.
Nhưng mà nhìn những cái bạn áo xanh cũng như là cái tổ người ta sắp xếp thì mình cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều.
Tương tự tại làng nghề truyền thống làm bánh trung thu Xuân Đỉnh thuộc quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, dòng người tấp nập mua bánh, sự chủ quan có thể sẽ khiến cho nguy cơ dịch bệnh bùng phát bất cứ lúc nào, nhất là khi rất nhiều người mua hàng không thực hiện nghiêm việc quét mã.